Ngày hôm nay 25 tháng 5, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 cho biết đang tiếp tục làm rõ vụ việc.
Một tàu nước ngoài vận chuyển lậu 1,7 triệu lít dầu.
Trong khi làm nhiệm vụ trên vùng biển thềm lục địa phía Nam, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã phát hiện tạm giữ tàu Siam Varik có số IMO 753440 đang vận chuyển trái phép khoảng 1.700.000 lít dầu DO.
Tàu do ông Phirom Sophen, quốc tịch Thái Lan làm thuyền trưởng.
Tại thời điểm kiểm tra, 11 thuyền viên trên tàu đều không có chứng chỉ chuyên môn, tàu không có giấy đăng ký, đăng kiểm.
Thuyền trưởng khai nhận đưa dầu vào vùng biển Việt Nam để bán.
1.700.000 lít dầu này có giá trị thị trường khoảng 15 tỷ đồng.
Từ đầu năm đến nay, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã liên tiếp phát hiện, bắt giữ 7 vụ việc tương tự.